Qua hơn một năm triển khai thí điểm, tại tỉnh Lào Cai thì đã có 3 địa phương cấp huyện và một cấp xã thực hiện chuyển bộ phận một cửa Ủy ban Nhân dân sang bưu điện.
Việc tiếp nhận và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính cho người dân doanh nghiệp giờ đây trên địa bàn đã được nhanh chóng, thuận tiện và thuận lợi hơn rất là nhiều cho người dân.
Là địa phương tiên phong trong thực hiện việc thí điểm chuyển bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân huyện sang bưu điện huyện.
Ủy ban nhân dân huyện Bảo Thắng đã tạo chuyển biến đột phá trong việc đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính và cách thức làm việc với người dân.
Đến nay, toàn bộ 318 thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền đều đã được thực hiện tại bộ phận một cửa đặt tại điểm bưu điện huyện.

Những ưu điểm rõ rệt sau khi thực hiện thí điểm chuyển bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân huyện sang bưu điện.
Tỉnh Lào Cai đang quyết tâm đổi mới, công khai và minh bạch trong thực hiện thủ tục hành chính của cả hệ thống chính trị.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong công tác cải cách hành chính tại địa phương.